Tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác dân vận của cơ quan nhà nước các cấp, công tác dân vận của chính quyền đang được các địa phương triển khai, tạo ra nhiều chuyển biến mạnh mẽ. Câu chuyện tại Quảng Bình sau đây là một ví dụ.
Là trung tâm huyện lỵ huyện miền núi Tuyên Hóa, nhưng thị trấn Đồng Lê còn nhiều khó khăn do địa hình có nhiều chia cắt, giao thông đi lại hạn chế.
Để nâng cao hiệu quả công tác dân vận, trong thời gian qua, chính quyền địa phương thường xuyên bám sát cơ sở, chủ động nắm tình hình đời sống, tâm tư nguyện vọng của người dân, từ đó giải quyết kịp thời những kiến nghị, vấn đề bức xúc của dân, đem lại lợi ích cho nhân dân. Mọi công việc.
Cách có hiệu quả, đời sống vật chất tinh thần của người dân từng bước được nâng lên.